Từ ngày 24 tới ngày 26 tháng 4 năm 2017 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 14.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận các nội dung như sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Và một số cá nhân có liên quan.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN giai đoạn 2009-2015 đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo.
Chỉ đạo buông lỏng công tác kiểm tra, giám sát quản lý tổ chức đảng, đảng viên, không kiểm tra, xem xét.
Xử lý trách nhiệm đối với nhiều cán bộ, lãnh đạo đơn vị trực thuộc tập đoàn có vi phạm, khuyết điểm.
Để các đơn vị hoạt động không hiệu quả, thua lỗ nhiều năm vẫn được tập đoàn điều động, luân chuyển, bổ nhiệm.
Có trường hợp điều động bổ nhiệm chức vụ cao hơn để nhiều cán bộ vi phạm nghiêm trọng kỷ luật Đảng và pháp luật nhà nước.
Bị khai trừ ra khỏi Đảng và xử lý hình sự, trong đó có cả các cán bộ lãnh đạo chủ chốt của tập đoàn.
Chấp hành không nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong việc kiểm điểm, trách nhiệm.
Để Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC thua lỗ nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm trong việc tham mưu cho Đảng ủy tập đoàn ban hành nghị quyết số 233 NQDU ngày 17 tháng 8 năm 2009.
Có nội dung không phù hợp với quy định của pháp luật, không đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Dẫn đến hội đồng thành viên, ban tổng giám đốc tập đoàn và các tổng công ty thành viên quyết định chỉ định nhiều gói thầu trái pháp luật.
Để hội đồng thành viên ban hành các nghị quyết, quyết định chỉ định nhiều gói thầu với tổng giá trị lớn.
Vi phạm nghị định của Chính phủ, tham mưu, đề xuất Thủ tướng Chính phủ cho chỉ định nhiều gói thầu không đảm bảo các điều kiện theo quy định của pháp luật.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo trong quản lý, sử dụng vốn, tài sản, thực hiện các dự án đầu tư dẫn đến hội đồng thành viên.
Và một số đơn vị thành viên có vi phạm rất nghiêm trọng để mất vốn đầu tư gần 900 tỷ đồng.
Trong đó góp vốn vào Ngân hàng Cổ phần Đại dương Ocean Bank mất 800 tỷ đồng.
Để Hội đồng thành viên ban hành nghị quyết số 4266 NQ GKVN ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Góp vốn đầu tư vượt mức quy định vào Ocean Bank.
Quy định của luật các tổ chức tín dụng gây thiệt hại rất nghiêm trọng cho tập đoàn.
Nhiều khoản đầu tư của tập đoàn bị tổn thất, tiềm ẩn rủi ro khó thu hồi vốn đầu tư với tổng số tiền rất lớn.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn PVN, chịu trách nhiệm người đứng đầu về các vi phạm.
Khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy, Hội đồng thành viên Tập đoàn PVN trong giai đoạn
Chịu trách nhiệm khi ký ban hành nghị quyết 233 NQDU ngày 17 tháng 3 năm 2009 của Đảng ủy tập đoàn.
Có nội dung không phù hợp với quy định pháp luật để hội đồng thành viên, ban tổng giám đốc tập đoàn.
Và các tổng công ty thành viên quyết định chỉ định nhiều gói thầu trái pháp luật.
Vi phạm quy chế làm việc Hội đồng quản trị tập đoàn.

Thuận tham gia góp vốn tại văn bản số 6934 ngày 18 tháng 9 năm 2008 giữa đồng chí Đinh La Thăng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank có nội dung.
Tập đoàn tham gia góp vốn 20% trở lên, cử cán bộ tham gia quản trị điều hành, đề nghị các đơn vị thành viên.
Sử dụng dịch vụ của Ocean Bank trước khi hội đồng quản trị tập đoàn họp thống nhất nội dung trên.
Chịu trách nhiệm trong việc hội đồng thành viên ban hành nghị quyết số 4266 NQ.
DKVN góp vốn vượt mức quy định vào Ocean Bank, trái quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Gây thiệt hại rất nghiêm trọng cho PVN.
Chịu trách nhiệm trong việc hội đồng thành viên ban hành một số nghị quyết, quyết định chỉ định nhiều gói thầu.
Với tổng giá trị lớn, vi phạm các nghị định của Chính phủ, tham mưu đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Cho chỉ định nhiều gói thầu không bảo đảm các điều kiện theo quy định của pháp luật.
Chấp thuận cho PVC được miễn bảo lãnh thực hiện hợp đồng đối với công trình dự án.
Do tập đoàn chỉ định cho PVC thực hiện và chấp thuận cho Tổng công ty Cổ phần Dịch vụ Kỹ thuật Dầu khí.
Được miễn bảo lãnh thực hiện hợp đồng đối với hợp đồng thiết kế mua sắm xây dựng.
Nhà máy nhiên liệu sinh học Dung Quất vi phạm luật đấu thầu năm 2000.
Đồng chí có trách nhiệm trong việc ban hành chủ trương quyết định đầu tư phân tán dàn trải.
Thiếu kiểm tra giám sát quá trình triển khai thực hiện các dự án ở thời kỳ đồng chí làm lãnh đạo tập đoàn.
Dẫn đến hiệu quả đầu tư thấp, một số dự án phải dừng, giãn, hoãn tiến độ, thua lỗ kéo dài.
Gây thất thoát, lãng phí, mất vốn đầu tư, gây hiệu quả rất nghiêm trọng.
Trong đó có dự án nhà máy sản xuất sơ sợi polyester Đình Vũ và các dự án nhiên liệu sinh học.
Đồng chí Phùng Đình Thực, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Ủy viên Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc PVN từ năm 2008 đến năm 2010 và Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên từ tháng 9 năm 2011 đến tháng 7 năm 2013.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy tập đoàn.
Trong giai đoạn 2011-2014, có trách nhiệm trong việc ban hành nghị quyết 233 NQDU của Đảng ủy.
Và nghị quyết số 4266 nqgkvn của Hội đồng thành viên gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Vi phạm công tác tổ chức cán bộ, thiếu trách nhiệm trong việc nhận xét không đúng.
Đối với Trịnh Xuân Thanh khi.
Chuyển công tác về Bộ Công Thương, không chỉ đạo xem xét vi phạm của Nguyễn Xuân Sơn.
Khi làm Tổng Giám đốc Ocean Bank, chịu trách nhiệm cùng tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy, Hội đồng thành viên.
Khi làm quy trình đề nghị cấp có thẩm quyền bổ nhiệm Nguyễn Xuân Sơn từ Phó Tổng Giám đốc.
Lên Chủ tịch Hội đồng thành viên và Bí thư Đảng ủy Tập đoàn năm 2015.
Có trách nhiệm liên quan đến những khuyết điểm vi phạm tại dự án nhà máy sản xuất sơ sợi.
Polyester Đình Vũ và các dự án nhiên liệu sinh học.
Đồng chí Đỗ Văn Hậu, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, thành viên Hội đồng thành viên.
Tổng Giám đốc PVN từ tháng 11 năm 2011 đến tháng 10 năm 2013.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy tập đoàn.
Trong thời gian nêu trên.
Có trách nhiệm trong việc ban hành nghị quyết 233 NQDU của Đảng ủy.
Và nghị quyết số 4266 NQ GKVN của Hội đồng thành viên gây hiệu quả rất nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm trong việc nhận xét có nội dung không đúng đối với Trịnh Xuân Thanh.
Và Vũ Đình Duy khi chuyển công tác.
Có trách nhiệm trong việc đề nghị bổ nhiệm Nguyễn Xuân Sơn như đã nêu trên.
Có trách nhiệm liên quan đến những khuyết điểm vi phạm tại dự án nhà máy sản xuất xơ sợi.
Polyester Đình Vũ và các dự án nhiên liệu sinh học.
Ông Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn PVN.
Chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Có trách nhiệm trong việc ban hành nghị quyết số 233 NQDU của Đảng ủy.
Và nghị quyết số 4266 NQDKVN của Hội đồng thành viên gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Trong thời gian ông Nguyễn Xuân Sơn là tổng giám đốc, người đại diện vốn của PVN.
Tại Ocean Bank đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Hiện nay, ông Nguyễn Xuân Sơn đang bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tạm giam.
Để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Nguyễn Quốc Khánh, nguyên Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
tập đoàn nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Có trách nhiệm trong việc ban hành nghị quyết 233 NQDU của Đảng ủy.
Và nghị quyết số 4266 NQ GKVN của Hội đồng thành viên.
Chịu trách nhiệm trong việc tham mưu quyết định chỉ định gói thầu EPC.
Nhà máy nhiệt điện Long Phú 1, nhà máy nhiệt điện Thái Bình 2.
Vi phạm pháp luật gây hậu quả nghiêm trọng.
Có trách nhiệm liên quan đến những khuyết điểm vi phạm.
Tại dự án nhà máy sản xuất sơ sợi polyester Đình Vũ.
Và các dự án nhiên liệu sinh học.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy PVN.
Và các cá nhân nêu trên là rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và các cá nhân liên quan.
Căn cứ quy định số 263 QĐ-TVK và quy định số 181 QĐ-TVK.
Của Bộ Chính trị về xử lý tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Cách chức Bí thư Đảng ủy Tập đoàn PVN nhiệm kỳ.
Đối với đồng chí Phùng Đình Thực.
Cách chức Phó Bí thư Đảng ủy Tập đoàn PVN nhiệm kỳ 2000.
Đối với đồng chí Đỗ Văn Hậu.
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Nguyễn Xuân Sơn.
Cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Quốc Khánh.
Đề nghị Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét.
Thi hành kỷ luật đối với đồng chí Đinh La Thăng theo thẩm quyền.
Yêu cầu Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương khẩn trương xem xét.
Kỷ luật hành chính tương đứng đối với các cá nhân trên.
Yêu cầu Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương khẩn trương thi hành kỷ luật.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn PVN.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Và đồng chí Lê Hữu Lộc, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Đồng chí Nguyễn Văn Thiện với cương vị Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ 2010-2015 có trách nhiệm trong việc để xảy ra vi phạm khuyết điểm.
Trong việc bổ sung quy hoạch bổ nhiệm một số trường hợp cán bộ.
Không đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn và không đúng quy định.
Đồng chí Lê Hữu Lộc với cương vị là Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Nhiệm kỳ 2011-2016 có trách nhiệm trong việc để xảy ra vi phạm khuyết điểm.
Trong việc tuyển dụng và xếp lương công chức không đúng quy định.
Căn cứ quy định số 181 QĐ-TU của Bộ Chính trị về việc xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khiển trách đối với đồng chí Lê Hữu Lộc.
Đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Thiện theo thẩm quyền.
Yêu cầu Ban Thường vụ tỉnh Bình Định và đồng chí Lê Kim Toàn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Nghiêm túc kiểm điểm sâu sắc về những khuyết điểm có liên quan.
Xem xét báo cáo kết quả kiểm tra tài chính Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lai Châu, cho ý kiến về một số dự thảo văn bản.
Trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư về công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Và giải quyết một số công việc khác theo thẩm quyền.
Hết thông cáo.